Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực thi lệnh bắt tạm giam hai cán bộ Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên.
Có liên quan đến hành vi vi phạm pháp luật trong kỳ thi tuyển công chức năm hai nghìn mười chín.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam nêu trên.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên phê chuẩn.
Theo đúng quy trình thủ tục tố tụng hình sự.
Cụ thể, ông Lê Tuấn, trưởng phòng tổ chức công chức viên chức Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên.
Bị khởi tố, bắt giam để điều tra về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Ông Trần Văn Nhiên, Phó trưởng phòng tổ chức công chức viên chức Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên.
Bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án này, đầu tháng 8 năm 2000.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam bà Vũ Thị Thái Hòa, chuyên viên phòng tổ chức công chức viên chức, Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên.
Để điều tra về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Cả ba cán bộ nêu trên không phải là thành viên Hội đồng thi tuyển công chức tỉnh Phú Yên.
Năm 2017-2018 mà chỉ là bộ phận tham mưu giúp việc cho hội đồng.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm 2019 cho đến nay, Công an 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Bộ Công an đã triển khai nhiều biện pháp.
Truy quét các ổ nhóm tội phạm núp bóng tín dụng đen và xử lý rất nhiều đối tượng.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy là tín dụng đen như là nguồn dinh dưỡng không thể thiếu.
Cho những đối tượng làm ăn.
Phi pháp nên càng tấn công thì các đối tượng lại càng tìm các thủ đoạn đối phó tinh vi hơn.
Đáng chú ý, các đối tượng còn lợi dụng cả những ưu thế của mạng internet.
Và công nghệ thông tin di động nhằm mục đích ẩn mình.
Tuy nhiên, những thủ đoạn đó đã không thể qua mắt được lực lượng chức năng.
Các tiệm cầm đồ, các biển hiệu cho vay, rồi ngụy trang bằng các công ty hỗ trợ vốn.
Đây là những hình thái tín dụng đen.
Núp bóng đã bị lực lượng công an đấu tranh triệt phá.
Không dừng lại, những tổ điều hành các đường dây tín dụng đen lại biến đổi.
Và lợi dụng mảnh đất khó kiểm soát là mạng internet để hoạt động với nhiều chiêu trò cho vay nhanh chóng.
Và khi các con mồi sập bẫy tín dụng đen thì đây là cách mà những đối tượng đi thu phần lợi nhuận của mình.
Nếu mà không trả tiền thì đêm nó vẫn đáp bom xăng và nó.
Nỗi kinh hoàng về tín dụng đen cho vay nặng lãi xuất hiện ở tất cả các tỉnh thành.
Từ Hà Nội, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Đồng Tháp, Long An, Kiên Giang.
Lực lượng công an cứ đánh ở tụ điểm này lại xuất hiện ở tụ điểm khác.
Tại Thanh Hóa, Công an tỉnh cùng lực lượng của Bộ Công an đã triệt phá tổ chức tín dụng đen quy mô lớn.
Với chi nhánh vươn khắp 63 tỉnh thành.
Đường dây tín dụng đen này ngụy trang dưới vỏ bọc là công ty tài chính Nam Long.
Nhưng thực chất là chuyên cho vay với mức lãi suất cắt cổ lên tới hơn 1.043% một năm.
Tương đương 28.571 đồng một triệu một ngày.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, đã có hơn 200 khách hàng dính bẫy tín dụng đen của công ty này.
Và tổng số tiền giao dịch là hơn 510 tỷ đồng.
Bị đánh mạnh, các đường dây tín dụng đen lại thay đổi phương thức và địa bàn hoạt động.
Ghi nhận tại thành phố Hà Tĩnh, có thời điểm có tới hàng chục đường dây tín dụng đen.
Từ Thanh Hóa, Hải Phòng, Nam Định hoạt động.
Trên địa bàn của thành phố thì nó có mấy dạng.
Thường là nó núp bóng dưới là một là hoạt động cầm đồ.
Thứ hai là cho thuê xe tự lái.
Thứ ba là nó là dịch vụ tài chính.
Thì đây là những cái hoạt động mà sau đó là chính là hoạt động tín dụng đen.
Lợi dụng những hoạt động kinh doanh.
Hợp pháp để che giấu và tổ chức các hoạt động về tín dụng đen.
Do bị kiểm soát chặt, tín dụng đen không thể hoạt động dưới vỏ bọc là tiệm cầm đồ trá hình.
Nên trong năm 2019, tại tỉnh Hà Tĩnh đã có hơn 300 tiệm cầm đồ giải thể.
Tuy nhiên, tín dụng đen vẫn luôn là mảnh đất màu mỡ mà các đối tượng phạm tội không thể bỏ qua.
Vì vậy, chúng lại tiếp tục thay đổi phương thức hoạt động.
Lần này, các đối tượng cầm đầu ẩn mình ở một.
Tỉnh và điều hành tín dụng đen ở nhiều tỉnh thành khác.
Theo tài liệu điều tra, Công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện hai đường dây cá độ bóng đá qua web b88ag.com.
Và các trang cá độ bóng đá là bóng88.com, cượcbanh88.com với tài khoản siêu tổng đại lý tên G18 và RQ22.
Do hai nghi phạm ở Khánh Hòa quản lý.
Để tổ chức cá độ bóng đá trên mạng.
Trung bình mỗi tháng, hai đường dây giao dịch cá độ bóng đá khoảng 500 tỷ đồng. Từ khi hình thành đường dây đến thời điểm bị triệt phá vào tháng 5 năm 2019, tổng giao dịch.
từ khi hình thành đường dây đến thời điểm bị triệt phá vào tháng năm năm hai nghìn mười chín
tổng giao dịch tính theo lũy kế khoảng hơn ba tỷ đồng
tổng giao dịch tính theo lũy kế khoảng hơn ba tỷ đồng
Tội phạm tín dụng đen thường kéo theo nhiều loại tội phạm khác như cướp của, giết người, đồng thời cũng là điều kiện để nhiều loại tội phạm nảy sinh.
Vậy nên, việc lực lượng công an đấu tranh tốt với tội phạm tín dụng đen đã kìm hãm nhiều loại tội phạm khác có cơ hội hoạt động.

VD Online, khi khách có nhu cầu vay tiền, chỉ cần tải một trong ba ứng dụng trên về máy điện thoại di động của mình. Nếu người vay thỏa mãn điều kiện vay tiền, người cho vay và người vay không cần gặp mặt mà chỉ cần vài phút, hệ thống tài khoản của công ty cho vay sẽ tự động chuyển tiền vay cho khách hàng bằng số tài khoản ngân hàng đã kê khai trước đó. Hiện tại, cơ quan công an xác định từ tháng 4 năm 2019 đến khi bị phát hiện, ngăn chặn, xử lý, đã có khoảng 60.000 giao dịch vay tiền qua ba ứng dụng nói trên. Đây là hoạt động tín dụng đen sử dụng công nghệ cao, ẩn dưới dạng cho vay trực tuyến với.
Thưa quý vị và các bạn, ngay sau khi cơn bão số 5 đi qua.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã quyết định hỗ trợ khẩn cấp bước đầu cho người dân bị thiệt hại do cơn bão, gồm hàng hóa và tiền mặt trị giá hơn 113 triệu đồng.
Cụ thể trong số 113 triệu đồng kể trên, 50 triệu đồng là tiền mặt để hỗ trợ gia đình có nhà sập, trôi, hư hỏng, mua lương thực, nhu yếu phẩm cần thiết.
Hơn 63 triệu đồng là 100 thùng hàng đồ gia dụng thiết yếu cho các gia đình.
Hàng cứu trợ đã được chuyển từ kho Đà Nẵng vào Bình Định ngay trong ngày hôm nay để kịp thời cấp phát cho người dân.
Trước đó, cơn bão số 5 đổ bộ vào đất liền đã gây thiệt hại nặng cho tỉnh Bình Định với 144 căn nhà của người dân đã bị sập hoàn toàn, 1.120 căn bị tốc mái hư hỏng, 1.900 căn đã bị ngập nước.
Theo thống kê của tỉnh Phú Yên cho thấy có 28 ngôi nhà bị sập từ 70 cho đến 100%, 58 ngôi nhà bị thiệt hại từ 50 cho đến 70%, 13 ngôi nhà thiệt hại từ 30 cho đến.
232 ngôi nhà bị thiệt hại dưới 30% do cơn bão số 5 vừa qua.
Phần lớn trong số này có hoàn cảnh hết sức khó khăn, mặc dù trong những ngày vừa qua đã được chính quyền và người dân cùng san sẻ giúp đỡ để có nơi tá túc tạm qua ngày.
Dự báo trong những đợt mưa lớn sắp tới sẽ lại đến, những người dân bị thiệt hại do cơn bão đang rất cần những mái nhà để trải qua những ngày đông giá rét.
Bão số 5 đi qua, ngôi làng Hòa Hội Chủ Phú bên bờ đầm Cù Mông thuộc xã Xuân Cảnh, thị xã Sông Cầu đã không còn bình yên.
Nằm bên đầm Cù Mông, ngôi nhà này được xây dựng cách đây không lâu, vừa làm nơi ở, vừa là nơi buôn bán lặt vặt kiếm sống của đôi vợ chồng trẻ. Gió thổi ngu ngút là lúc đó thổi là không thổi gì, chỉ đứng rung thôi. Vợ chồng biết cách nào chỉ em.
Con nhỏ chạy vô nhà vệ sinh trốn thì là thấy máy đồ tróc nhà sập hết, chỉ biết vô đó trốn rồi đúng 4 giờ sáng mới mở. Lúc này vợ chồng cũng mới cưới được mấy năm cũng không có vốn liếng dành dụm vốn liếng gì cất được cái nhà đi đỡ buôn bán tí đây, giờ lại vốn liếng giờ cũng tiền bạc cũng không còn nữa. Còn đây là hoàn cảnh.
Của em Nguyễn Văn Ti, thôn Hòa Hội, cha mẹ mất sớm, các anh chị đã lập gia đình riêng, còn hai anh em ở trong căn nhà cũ cha mẹ để lại, ngày ngày đi làm công nhân kiếm sống.
Cơn bão số 5 đổ bộ, hai em cũng chỉ kịp chạy thoát thân. Ngôi nhà là nơi ở của hai anh em giờ chỉ còn lại đống đổ nát.
Nếu bão qua bên nhà anh chị ở thì không, lúc mà 1, 2 giờ sáng đổ xuống một ầm, em không biết xử lý sao hết luôn.
Thế bây giờ là trong cái hoàn cảnh của hai anh em thì như thế nào? Dạ.
Ba mẹ mất sớm rồi chị, còn hai anh em ở chung với nhà đây.
Bây giờ cái mong muốn của em như thế nào? Dạ, mong muốn em là.
Được sự giúp đỡ của các nhà hảo tâm thì cho em xây dựng được cái nhà để hai anh em có trú ngụ mưa gió thì thôi.
Ở làng biển Hòa An, xã Xuân Hòa, vợ chồng anh Phạm Ngọc Xuân thuộc diện hộ nghèo, vợ vá lưới, chồng ngày ngày đi biển gần bờ kiếm sống.
Ngày biển êm thì có đồng ra đồng vào, ngày biển động phải đi mượn gạo.
Cơn bão đổ bộ, gia đình anh vừa được vận động di rời đến nơi an toàn, khi trở về nhà thì nhà cũng đổ sập, chỉ còn lại mái hiên.

Dự báo một cơn bão mới đang hình thành trên Biển Đông và sẽ tiếp tục đổ bộ vào miền Trung.
Biển Phú Yên cuộn sóng, nhưng những ngư dân lại ra khơi trên những con thuyền thúng chòng chành.
Họ biết phía trước họ rất nhiều hiểm nguy đang trực chờ, nhưng lúc này nhiều người cũng không còn nơi để về giữa những ngày mưa gió.
Họ đang cần lắm những mái nhà. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi nhiều.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Mới đây, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 8 đã yêu cầu ban quản lý chung cư Khang Gia Chánh Hưng, quận 8 khẩn trương khắc phục 22 thiếu sót căn bản trong công tác an toàn phòng cháy chữa cháy, điều khiến cư dân bức xúc nhiều năm nay. Chúng tôi rất là lo bởi vì khi mà cái hệ thống phòng cháy chữa cháy như thế này không an tâm, máy hút thì không hoạt động, thì ngay cả Carina tôi.

Hồi đó nước trong vắt, nít mà chiều còn nhảy xuống tắm nữa. Cầu này thì nó hôi, đi ngang ngang về khi nước triều lên xuống nó hôi dữ lắm, chịu không nổi đâu. Ở đây bây giờ ở xung quanh đây cũng ảnh hưởng hôi nhiều lắm.
Được biết, từ năm 2002, Thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt dự án cải tạo rạch Xuyên Tâm.
Song đến nay dự án vẫn còn đang treo.
Người dân sống trong khu vực khó khăn trong việc sửa chữa nhà cửa.
Ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị của địa phương cũng như thành phố nói chung. Liên quan đến cái rạch Xuyên Tâm này thì đây là một dự án lớn của quận cũng như của thành phố. Hiện nay phường cũng chưa được.
Bên cạnh giải pháp được triển khai từ các cơ quan chức năng.
Việc nêu cao ý thức tham gia bảo vệ môi trường, nhất là tại khu dân cư.
Cần được chú trọng thực hiện.
Đồng thời mỗi người là tuyên truyền viên để vận động, nêu gương.
Sẽ góp phần xây dựng thành phố văn minh, sạch đẹp, an toàn.
Mới đây thì Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố quyết định chuyển đội thanh tra địa bàn.
Trực thuộc đơn vị quản lý thành đội quản lý trật tự đô thị xây dựng.
Thuộc Ủy ban Nhân dân các quận huyện.
Mô hình này đi vào hoạt động liệu có giải quyết được tình trạng xây dựng trái phép?
Đang ngày càng nhức nhối, khiến cho dư luận bức xúc.
Liên quan đến vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Lê Hoàng Châu.
Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Tp hcm.
Cảm ơn ông đã tham gia tiêu điểm kinh tế ngày hôm nay.
Với một đề tài liên quan đến những vi phạm về trật tự xây dựng.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa ông, đâu là những nguyên nhân chính dẫn đến những vi phạm vừa rồi?
Đặc biệt là trong những khu vực mà ở ngoại thành vùng ven của thành phố Hồ Chí Minh.
Có một cái sự móc nối nào đó giữa những cái cơ quan quản lý ở địa phương.
Và những cái người vi phạm hay không?
Về nguyên nhân dẫn đến cái tình trạng vi phạm trật tự xây dựng.
Tương đối là phổ biến tràn lan trong thời gian qua.
Thì chúng ta thấy trước hết.
Đó là do cái giới đầu nậu kết hợp với cò đất.
Và đứng sau lưng những chủ đất nông nghiệp.
Đã thực hiện những cái hoạt động phân lô bán nền trái phép.
Và cái phân lô bán nền trái phép thì dẫn đến một cái vi phạm nữa.
Đó là xây dựng trái phép.
Chúng ta thấy rất nhiều khu dân cư tự phát.
Mọc lên chỉ sau một vài đêm.
Mà do chủ yếu là cái giới đầu nậu và cò đất.
Cái nguyên nhân thứ hai là chúng ta thấy.
Cái thủ tục về cấp giấy phép xây dựng.
Vẫn còn rất là phải nói nhiêu khê.
Phải nói là khó khăn.
Cho nên có nhiều trường hợp bà con của chúng ta.
Chịu thua trong cái chuyện xin giấy phép xây dựng.
Cho nên dẫn tới chuyện tự ý xây dựng nhà.
Hoặc là sửa chữa nhà mà không có giấy phép xây dựng.
Một cái nguyên nhân thứ ba.
Đó là công tác thực thi pháp luật của chúng ta.
Là cũng chưa được nghiêm minh.
Chưa được kịp thời.
Cho nên chúng ta thấy có nhiều trường hợp.
Thì bà con chúng ta chỉ cần đổ một cái xe cát.
Một cái xe xi măng ngay trước cửa nhà.
Là đã có cán bộ trật tự đô thị đến.
Hỏi thăm sức khỏe liền, có giấy phép hay không.
Nhưng mà có những trường hợp lớn hơn.
Có những chủ đầu tư đã xây dựng sai phép.
Trái phép, thậm chí có trường hợp là xây dựng không có giấy phép.
Nhưng mà không được xử lý một cách nghiêm minh và kịp thời.
Một cái bức xúc khác của người dân đó là.
Khi mà họ ở những khu vực dự án treo.
Thì họ rất khó để sửa chữa xây dựng.
Và họ không biết khi nào những dự án của mình được triển khai.
Ông nghĩ cái vấn đề đó như thế nào?
Và hướng giải pháp nào cho cái vấn đề đó?
Cái bức xúc của người dân về việc mà.
Nhà đất của mình nằm trong cái khu vực dự án bị treo.
Trong nhiều năm.
Ví dụ như trường hợp của bán đảo Bình Quới, Thanh Đa.
Là một cái điển hình, một cái dự án mà bị treo tới hơn 20 năm.
Bà con chúng ta trước đây là không được sửa nhà.
Chứ đừng nói chi xây dựng mới nhà.
Không được phân lô tách thửa, không được mua bán chuyển nhượng.
Cho nên nó dẫn tới những cái hậu quả là bà con.
Không được tôn trọng, bảo vệ cái quyền và lợi ích hợp pháp của mình.
Trong khu vực của dự án.
Mà theo quy định của luật đất đai là người sử dụng đất phải có quyền.
Và được hưởng cái lợi ích hợp pháp của mình trong khu vực dự án.
Trong thời gian vừa qua, lãnh đạo thành phố đã có những cái giải pháp.
Để tháo gỡ mà chúng tôi rất đồng tình.
Thứ nhất là đối với những dự án treo.
Mà Ủy ban nhân dân thành phố chưa ban hành quyết định thu hồi đất.
Chủ đầu tư mà không thực hiện được dự án.

Theo thời hạn mà Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép.
Thì Ủy ban nhân phố kiên quyết thu hồi dự án đó.
Còn đối với bà con có nhà có đất trong khu vực dự án.
Thì Ủy ban nhân dân phố đã cho phép bà con được xây nhà.
Được sửa nhà, được tách thửa, được mua bán chuyển nhượng.
Và thực hiện các cái quyền của người sử dụng đất một cách bình thường.
Hiện nay có đề xuất là chuyển lực lượng thanh tra xây dựng.
Từ cấp thành phố xuống lại các cấp Ủy ban nhân dân quận huyện.
Thì theo ông thì hướng đề xuất đó có khả thi hay không?
Và đề xuất của Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh đối với vấn đề này như thế nào?
Trước đây thì lực lượng thanh tra xây dựng.
Đã được Ủy ban Nhân dân thành phố giao về cho quận huyện quản lý.
Nhưng mà trong 2 năm trở lại đây.
Thì lực lượng thanh tra xây dựng được điều chuyển trở lại trực thuộc Sở Xây dựng.
Cho nên chúng ta lại thấy cái tình trạng.
Mà vi phạm trật tự xây dựng lại tiếp tục xảy ra.
Tương đối phổ biến hơn so với trong cái giai đoạn.
Mà lực lượng thanh tra xây dựng là còn trực thuộc của Ủy ban nhân dân cấp quận huyện.
Bởi vì chúng ta thấy cái lực lượng thanh tra xây dựng.
Là một lực lượng được đào tạo và có chuyên môn.
cho nên nếu giao cái lực lượng thanh tra xây dựng này

Giao cái lực lượng thanh tra xây dựng này về địa bàn quận huyện.
Thì chúng tôi thấy là nó sẽ phát huy được vai trò.
Sẽ đạt được hiệu quả cao hơn.
Cho nên hiệp hội chúng tôi là rất ủng hộ.
Cái chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Là giao cái lực lượng thanh tra xây dựng.
Là về các quận huyện để quản lý trật tự xây dựng trên địa bàn từng quận huyện.
Nhưng chúng tôi cũng đề nghị có cái cơ chế linh hoạt.
Để có thể điều phối, phối hợp công tác.
Giữa lực lượng thanh tra xây dựng của các quận huyện.
Để chúng ta khi có xảy ra điểm nóng xây dựng.
Ở một cái địa bàn quận huyện nào đó.
Mà lực lượng thanh tra xây dựng ở đó không đủ lực lượng.
Thì có sự điều chuyển tăng cường lực lượng thanh tra xây dựng.
Ở các cái địa bàn mà nhan nhã hơn.
Để về cái cùng phối hợp xử lý vấn đề vi phạm trật tự xây dựng.
Để chúng ta giải quyết các cái điểm nóng.
Về vi phạm trật tự xây dựng trên địa bàn quận huyện.
Thì như vậy nó sẽ hiệu quả hơn.
Cảm ơn ông đã tham gia cuộc trò chuyện ngày hôm nay.